Sai phạm trong quá trình định giá đất, cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước gây lãng phí tài sản công.
Thực hiện các phương án xử lý nhà đất khi sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, cấp xã.
Đặc biệt là phương án bán, chuyển nhượng còn chậm.
Nhiều trụ sở nhà đất công để hoang hóa, xuống cấp.
Việc sử dụng tài sản công cũng còn nhiều hạn chế, tồn tại, gây lãng phí.
Thưa quý vị và các bạn.
Sau khi sắp xếp đơn vị hành chính cấp huyện, xã.
Hiện cả nước còn gần 1.000 tài sản công chưa được xử lý.
Trong đó khoảng 500 tài sản công đang bị bỏ không.
Tạo nên sự lãng phí, đặc biệt là về đất đai.
Việc quản lý định giá bán tài sản công gặp khó.
Ngay cả chuyển mục đích tài sản công cũng gặp nhiều thách thức.
Hiện nay, chi phí tiền thuê đất hàng năm trong tổng chi phí sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp nhà nước, cơ quan hành chính bình quân trên dưới 5%.
Tuy nhiên, phần lớn mặt bằng do các đơn vị này quản lý đều ở vị trí đắc địa.
Nhưng sử dụng không hiệu quả.
Cá biệt một số lượng nhà đất không nhỏ bị chiếm dụng hoặc bỏ trống.
Có nhiều trường hợp là các doanh nghiệp trước khi cổ phần hóa thì.
Chưa có xây dựng lập cái phương án sử dụng đất.
Hoặc là có lập phê duyệt cái phương án sử dụng đất.
Nhưng mà lại không phù hợp với cái phương án sắp xếp nhà đất.
Và sau cổ phần hóa thì còn tình trạng là chưa hoàn thiện cái hệ thống, hoàn thiện cái hồ sơ về pháp lý đất.
Liên quan đến doanh nghiệp sau cổ phần hóa.
Và đặc biệt là cái tình trạng mà chuyển đổi mục đích.
Sử dụng đất sau cổ phần hóa.
Dẫn đến là cái tình có nhiều cái vi phạm.
Trách nhiệm của các đơn vị trong quản lý tài sản công.
Đã được phân định rõ theo từng cấp ngành.
Đối với tài sản công thuộc cấp trung ương do chính phủ quản lý.
Cơ quan tham mưu của Chính phủ là Bộ Tài chính.
Và các cơ quan trực tiếp quản lý là các bộ ngành.
Còn đa số tài sản công trực thuộc phạm vi quản lý của Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Khi sắp xếp huyện, xã sẽ do tỉnh quản lý.
Địa phương cũng không dám.
Đi kiểm tra rồi phát hiện ra điều này điều kia.
Trong khi các doanh nghiệp nhà nước.
Thì vẫn xảy ra hàng loạt việc.
Là sử dụng đất sai mục đích.
Rồi sử dụng đất trái pháp luật.
Mà doanh nghiệp nhà nước thì những cái doanh nghiệp lớn.
Đều là của Trung ương.
Có thể gọi là không coi một cái quyết định của địa phương là cái gì cả.
Việc định giá bán tài sản công cũng đang là nút thắt lớn.
Do rất khó tìm cơ quan định giá.
Thậm chí muốn chuyển mục đích tài sản công.
Thì phải phê duyệt lại mục đích sử dụng đất.
Điều chỉnh quy hoạch và hàng loạt những thủ tục khác.
Với những cái việc mà đấu giá các cái đất công.
Thì chúng ta phải có các cái phương pháp tính toán xác định.
Cái việc đấu giá đó phải theo cái giá thị trường.
Và ngay cả trong luật đấu thầu cũng phải thay đổi.
Để từ đó chúng ta có được cái việc đấu thầu.
Nó đảm bảo cái tính công bằng, công khai.
Minh bạch và dễ kiểm tra, dễ giám sát.
Để hạn chế tình trạng lãng phí tiêu cực trong quản lý sử dụng tài sản công.
Quốc hội đã ban hành nghị quyết số 74.
Về thực hành tiết kiệm, chống lãng phí trong sử dụng tài sản công.
Chính phủ phê duyệt đề án tổng kiểm kê tài sản công.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2025.
Và chỉ cách đây ít ngày.
Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang tiếp tục ký quyết định.
Phê duyệt phương án đơn giản hóa 18 thủ tục hành chính nội bộ.
Trọng tâm ưu tiên thuộc phạm vi quản lý của Bộ Tài chính.
Với nhiều điểm mới.
Đẩy mạnh phân cấp phân quyền.
Giải quyết thủ tục hành chính trong quản lý, sử dụng tài sản công.
Đối với cái việc mà tổ chức kiểm toán những cái trường hợp mà có dấu hiệu vi phạm ấy.
Thì thông thường thì khi kiểm toán như là.
Bác sĩ khám bệnh đa khoa.
Chúng tôi kiểm toán thường xuyên, định kỳ và chọn mẫu.
Thì qua kiểm toán có phát hiện sai phạm.
Thì chúng tôi sẽ kiến nghị cơ quan có thẩm quyền sẽ xử lý.
Hoặc là chuyển hồ sơ.
Còn đối với những trường hợp mà chúng ta nhìn thấy rõ ràng là sai phạm nó có rõ như thế rồi.
Thì trách nhiệm trước tiên là trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Còn kiểm toán thì chúng tôi cũng sẽ ghi nhận những cái thông tin phản.
Để chúng tôi thực hiện kiểm toán.
Thưa quý vị và các bạn.
Quản lý tài sản công là công tác thuộc thẩm quyền của nhiều ngành, nhiều cấp.
Bộ Tài chính có vai trò hướng dẫn về các văn bản pháp luật.
Liên quan đến công tác quản lý, định mức kinh tế kỹ thuật.
Tuy nhiên, trách nhiệm chính sẽ phải thuộc về người trực tiếp quản lý tài sản công.
Thủ trưởng của các đơn vị quản lý tài sản công.
Vấn đề cấp bách hiện nay là cần nâng cao trách nhiệm quản lý tài sản công.
Cụ thể hóa, cá thể hóa đến từng người quản lý tài sản.
Hạn chế tình trạng lãng phí, tiêu cực.